Liên quan đến thông tin có hành vi bao che cho phương tiện chở cây xanh quá khổ quá tải như nhiều báo chí đã đưa tin, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã yêu cầu các bộ kiểm tra làm rõ xem có hành vi bao che này hay không.
Trước đó, từ ngày 26 tháng 3 năm 2018, báo chí phản ánh một số xe ô tô tải chở cây xanh quá khổ, quá tải, không rõ nguồn gốc, có dấu hiệu vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông, lưu thông qua một số tỉnh miền Trung.
Về việc này, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình yêu cầu Bộ Công an, Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo kiểm tra, làm rõ có hay không hành vi bao che cho phương tiện chở quá khổ, quá tải lưu thông trên đường bộ như phản ánh của báo chí.
Và việc chấp hành các quy định của pháp luật về tải trọng xe. Nếu vi phạm, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 15 tháng 4 năm 2018.
Phó Thủ tướng giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo kiểm tra, làm rõ nguồn gốc các cây được chuyên chở trên các phương tiện như báo chí phản ánh, có biện pháp xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật đối với các vi phạm nếu có, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 15 tháng 4 năm 2000.